Trải qua 20 năm thi hành, pháp lệnh Bộ đội Biên phòng đã bộc lộ một số hạn chế cần sớm được hoàn thiện.
Nổi bật là những bất cập trong các hoạt động đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Và các loại tội phạm có tính chất xuyên biên giới.
Tình hình trên đặt ra yêu cầu trọng tâm của dự thảo luật biên phòng Việt Nam là quá trình xây dựng luật.
Phải thể chế hóa đầy đủ, toàn diện mục tiêu, quan điểm, nguyên tắc chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Địa hình hiểm trở của tuyến biên giới Điện Biên đang là điều kiện để các đối tượng lợi dụng vận chuyển ma túy.
Để vận chuyển ma túy, các đối tượng đã ra cố thùng xăng trên phương tiện.
Đồng thời thông qua vận chuyển hàng hóa theo hình thức ký gửi từ bên kia biên giới.
Bằng xe khách, các đối tượng đã chuyển ma túy vào nội địa.
Chúng tôi đã thực hiện là kiểm tra chặt chẽ những cái mặt hàng trọng điểm.
Ví dụ như là có thể thông qua công tác.
Nắm tình hình, sàng lọc đối tượng thì chúng tôi đã tiến hành kiểm tra trọng tâm.
Trọng điểm các đối tượng mà thường xuyên qua lại cửa khẩu.
Nhiều vụ tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy được bộ đội biên phòng.
Cùng các cơ quan chức năng tỉnh Hà Tĩnh phát hiện, bắt giữ trong thời gian vừa qua.
Nhiều thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt được các đối tượng sử dụng.
Song khó nhất với bộ đội biên phòng và các cơ quan chức năng là đối tượng lợi dụng.
Chính sách phân luồng xuất nhập khẩu và một số bất cập khác để vận chuyển hàng cấm.
Thực tế là thời gian vừa qua thì đã có nhiều cái vụ án chuyên án phát hiện ma túy theo cái hình thức là lợi dụng phân luồng này để cất giấu ma túy. Trải qua 20 năm thi hành, pháp lệnh Bộ đội Biên phòng đã bộc lộ một số hạn chế bất cập.
Như chưa tạo cơ sở pháp lý toàn diện, đầy đủ cho bộ đội biên phòng trong quản lý.
Bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, giữ vững an ninh trật tự khu vực biên giới.
Chưa luật hóa nhiệm vụ biên phòng.
Các hình thức quản lý bảo vệ biên giới.
Thực hiện theo cái chủ trương là nhà nước quản lý theo pháp luật mà. Vì thế cho nên nó là chỗ dựa cơ sở pháp lý cho anh em, và đồng thời cũng là một cái chỗ dựa cho nhân dân ở biên giới người ta thực thi pháp luật. Vì thế cho chúng tôi rất muốn là cái luật này được xây dựng và sớm được thông qua ban hành. Tới nay, đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh, thành phố cơ bản nhất trí.
Với sự cần thiết ban hành luật biên phòng Việt Nam.
Nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, toàn dân, toàn quân.
Trong bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Các đại biểu cũng đồng tình về các quy định bộ đội biên phòng.
Chủ trì, duy trì an ninh trật tự ở khu vực biên giới, cửa khẩu.
Kiểm tra kiểm soát phương tiện xuất nhập cảnh khi có dấu hiệu vi phạm và hạn chế.
Tạm dừng hoạt động tại vành đai biên giới, khu vực biên giới cửa khẩu.